Liên quan đến đàm phán hòa bình giữa Nga và Ukraine, theo người phát ngôn Điện Kremlin Nga Dmitry Peskov.
Cuộc đàm phán giữa nước này với Ukraine diễn ra không hề dễ dàng, nhưng điều quan trọng là quá trình này vẫn diễn ra.
Ngoài ra, ông Dmitry Peskov cho biết Nga muốn tiếp tục đàm phán với Ukraine ở nước láng giềng Belarus.
Nhưng Kiev đã phản đối đề nghị này.
Trong khi đó, đại diện phái đoàn đàm phán Ukraine David Arakhamia cho biết.
Cuộc gặp giữa Tổng thống Nga Vladimir Putin và Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky.
Nhiều khả năng sẽ diễn ra ở Thổ Nhĩ Kỳ, nhưng không đề cập tới thời gian hay địa điểm.
Trước đó, cuộc đàm phán trực tiếp giữa Nga và Ukraine tại Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ diễn ra vào ngày 29 tháng 3.
Sau khoảng 4 tiếng đàm phán, đoàn đàm phán Nga đã trở về Moscow vào tối cùng ngày.
Mang theo đề xuất bằng văn bản của Ukraine về một thỏa thuận hòa bình giữa hai bên.
Kết quả này được đánh giá là bước tiến đáng kể trong tiến trình đàm phán khó khăn.
Nhằm chấm dứt cuộc xung đột đã kéo dài hơn một tháng tại Ukraine.